Sáng nay mùng 10 tháng 12, Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 với chủ đề.
Đoàn kết, sáng tạo, thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Tại đại hội, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu chỉ đạo.
Trong đó đề nghị công tác khen thưởng phải phù hợp với thành tích và kết quả đạt được.
Thi đua là để đào tạo, rèn luyện, tránh hình thức.
Dự đại hội còn có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các bộ ban ngành, đoàn thể trung ương và các địa phương về dự đại hội.
Về dự đại hội còn có 2.020 đại biểu là các đại diện các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các đồng chí lão thành cách mạng, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Chiến sĩ thi đua toàn quốc, các điển hình tiên tiến, đại diện các lĩnh vực, ngành nghề, dân tộc, tôn giáo.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, toàn văn lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã được đăng trên báo Cứu Quốc. Mở đầu lời kêu gọi, Bác viết.
Của thi đua ái quốc là gì? Trả lời chính câu hỏi này, người đã đưa ra ba mục đích.
Và cũng là nhiệm vụ cấp bách lúc bấy giờ, đó là diệt giặc đói khổ, diệt giặc dốt nát.
Diệt giặc ngoại xâm. Nhưng mục đích cuối cùng vẫn là hạnh phúc của dân.
Đặc biệt, người nhấn mạnh, bổn phận của người Việt Nam, bất kỳ sĩ, nông, công, thương, binh.
Bất kỳ làm việc gì đều cần phải thi đua nhau. Lời kêu gọi thi đua ái quốc của Bác Hồ.
Xuất phát từ niềm khát vọng lớn nhất của mỗi người dân Việt Nam, đó là đem lại hạnh phúc.
Ấm no và độc lập tự do cho nhân dân. Vì thế, nhanh chóng nhận được sự hưởng ứng của mọi tầng lớp nhân dân.
Từ già đến trẻ, từ tiền tuyến đến hậu phương. Thi đua yêu nước được cụ thể hóa với nhiều phong trào.
Như gia tăng sản xuất và tiết kiệm, giết giặc lập công, ba đảm đang, ba sẵn sàng, năm xung phong.
Nhờ đó, đất nước từng bước vượt qua những khó khăn trước mắt, nạn đói, nạn rốt dần được đẩy lùi.
Bước đầu bảo đảm những điều kiện vật chất cần thiết phục vụ cho kháng chiến.
Trải qua chặng đường dài lịch sử xây dựng và phát triển dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Phong trào thi đua ái quốc luôn phát triển mạnh mẽ, sâu rộng, có nhiều đổi mới về nội dung và phương pháp.
Đã cổ vũ, động viên cả dân tộc nỗ lực thi đua, thể hiện lòng yêu nước, vượt qua muôn vàn khó khăn.
Thử thách, vươn lên đạt những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử trong công cuộc đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Cùng với các phong trào thi đua quy mô toàn quốc.
Tất cả các cấp, các ngành, các địa phương đều có những phong trào thi đua với nhiều hình thức tổ chức phong phú.
Nội dung thiết thực, động viên và lôi cuốn đông đảo quần chúng nhân dân tích cực tham gia.
Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 đã quy tụ hàng nghìn bông hoa đẹp.
Những câu chuyện cảm động của những người yêu nước đã mang đến một niềm cảm hứng lớn cho tất cả người dân Việt Nam.
Tiếp tục thi đua, hăng say lao động sáng tạo.
Đó là câu chuyện đầy cảm động giữa ông Võ Văn Bình và chị Nguyễn Ngọc Luyến trong trận lũ lịch sử.
Vừa xảy đến tại tỉnh Quảng Bình.
đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ mười đã quy tụ hàng nghìn bông hoa đẹp
những câu chuyện cảm động của những người yêu nước toàn quốc lần thứ mười đã quy tụ hàng nghìn bông hoa đẹp
đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ mười đã quy tụ hàng nghìn bông hoa đẹp